Khi Đà Nẵng nới lỏng cho phép các tổ chức cá nhân ra vào thành phố khi có nhu cầu.
Thì tại các chốt cửa ngõ lượng xe đổ về khá đông.
Tuy nhiên, nhiều người dân đã phải quay đầu vì thiếu các giấy tờ cần thiết.
Sau khi biết thông tin Đà Nẵng cho phép người dân ra khỏi thành phố.
Chị Nguyệt đã nhanh chóng đưa con gái trở về Đại Lộc, Quảng Nam để nhập học.
Tuy nhiên vì chưa nắm rõ thông tin, thiếu giấy xét nghiệm SARS CoV 2.
Và giấy xác nhận của địa phương, chị đã phải quay đầu trở về thành phố Đà Nẵng.
Không riêng chị Nguyệt mà rất nhiều người đã phải quay đầu tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Vì chưa nắm rõ quy định, thiếu những giấy tờ cần thiết.
2 tháng rồi chưa về nhà về.
Gặp ba mẹ với lại con.
Anh đã quay đầu đang nói chuyện.
Đang núa ảnh chưa thuyết phục để của anh thử.
Còn thì ở đó anh bắt quay đào đó.
Hiện nay thì Ủy ban nhân phố đã có những văn bản hướng dẫn về việc công dân được phép rời khỏi thành phố Đà Nẵng mình.
Tuy nhiên thì người dân thì chưa hiểu hết nội dung của văn bản.
Và hiện nay khi về các địa phương khác thì địa phương khác chưa có văn bản đồng ý.
Nên cái việc tiếp nhận công dân về.
Nên gặp một số khó khăn.
Ví dụ như khi người dân chưa tìm hiểu kỹ văn bản thì họ về.
Thì bị các đơn vị bạn thì mời quay lại vì chưa đảm bảo các thủ tục theo quy định.
Từ sau khi thành phố Đà Nẵng có văn bản hướng dẫn và cho phép người dân ra vào thành phố.
Thì không chỉ số lượng người vào Đà Nẵng đông.
Mà số người có nhu cầu rời thành phố cũng rất nhiều.
Do Đà Nẵng giãn cách chưa thể về quê.
Theo quy định, người dân phải có đầy đủ những giấy tờ tùy thân.
Giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Giấy đi đường hoặc xác nhận ra vào thành phố.
Đồng thời người dân cũng cần chủ động liên hệ với địa phương đến.
Để tìm hiểu những yêu cầu để được tiếp nhận.
Nếu phương tiện đầy đủ điều kiện sẽ được vào khai báo y tế.
Còn không đủ điều kiện thì ngay lập tức sẽ phải quay đầu.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tạo điều kiện hết mức cho người ta ra Đà Nẵng một cách thuận lợi.
Và nó lưu thông nó.
Ổn thỏa nhất trong quá trình di dời. Nhưng bên cạnh đó là mình cũng lực lượng cũng có đã hướng dẫn.
Những người ra khỏi thành phố phải đáp ứng những cái yêu cầu cần thiết gì.
Khi tại nơi đi cũng như là tại nơi đến để đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Một cách nó hiệu quả nhất trong quá trình di chuyển.
Đảm bảo từ không có đem mầm bệnh từ khu vực này lây lan khu vực khác.
Hiện rất nhiều người dân có nhu.
Cầu ra vào thành phố Đà Nẵng, tuy nhiên vẫn chưa nắm rõ nội dung văn bản hướng dẫn.
Chưa chuẩn bị đầy đủ giấy tờ theo quy định.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát cửa ngõ đã cho quay đầu và hướng dẫn cụ thể.
Để người dân thực hiện đúng các thủ tục theo yêu cầu.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đang nỗ lực phân luồng, điều tiết giao thông.
Để tránh tình trạng ùn tắc, tập trung đông người.